Thưa quý vị, thời gian qua đã có nhiều tổ chức cá nhân bằng nhiều hình thức đã cùng góp sức chung tay.
Giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Những ngày qua, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Tổ chức nấu và phát 200 phần ăn trưa mỗi ngày cho người dân và cho những người ở tuyến đầu chống dịch.
Khi xe chở nguyên vật liệu chế biến thực phẩm vừa đến nơi tập kết.
Các bạn đoàn viên thanh niên công an thành phố và tình nguyện viên.
Đã khẩn trương vận chuyển số nguyên liệu trên xe vào trong để nhanh chóng chế biến cho kịp buổi trưa đang đến gần.
Cũng thịt cá, rau củ và có cả trái cây tráng miệng.
Mỗi suất ăn trưa được chuẩn bị đầy đủ chất dinh dưỡng này do đoàn viên thanh niên trẻ công an thành phố.
Cùng các mạnh thường quân phối hợp nấu hàng ngày.
Kinh phí thực hiện khoảng 50 triệu đồng do các đoàn viên thanh niên vận động.
Và được Văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam ủng hộ tài trợ.
Một số nơi thì họ cũng có hỗ trợ người dân về nhu yếu phẩm là đường, gạo, nước tương gì đó.
Nhưng mà cái việc nấu nướng nó cũng trở nên khó khăn luôn.
Nên là cái chương trình của mình là sẽ nấu cái phần ăn sẵn mang tới mọi người.
Và như các anh chị thấy thì cái bếp ở đây là cái bếp của văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Thì nó đủ lớn và nó cũng rất là sạch sẽ, rất là vệ sinh.
Để đảm bảo được cái bữa ăn cho mọi người.
Vừa kết thúc đợt nấu tặng cho khu vực quận Gò Vấp, chương trình tiếp tục nấu mỗi ngày khoảng 200 suất ăn trưa.
Tặng bà con nghèo khu cách ly ở quận 3 và huyện Bình Chánh.
Trước mắt chương trình sẽ kéo dài đến cuối tháng 6.
Những chiến sĩ tình nguyện hành quân xanh công an thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đa phần là các nam chiến sĩ, nhưng các bạn làm việc phụ bếp và phối hợp rất nhịp nhàng.
Mọi người chia thành ca xoay tua mỗi ngày để vừa đảm bảo công việc chuyên môn, vừa tham gia hoạt động tình nguyện.
Ban Thường vụ Đoàn thành phố có phối hợp với Ban Chỉ huy chiến dịch hành quân xanh cấp thành.
Thì có trao tặng các dụng cụ phòng chống dịch cũng như là các loại kính chắn giọt bắn.
Cũng như là các thiết bị, trang thiết bị cần thiết cho công tác phòng chống dịch.
Hỗ trợ cho lực lượng công an của quận 12 Gò Vấp.
Cũng như là các lực lượng tham gia tại các chốt phòng chống.
Dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Những ngày qua, những người công tác trong lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch vô cùng khó khăn vất vả.
Cuộc sống của người dân gặp không ít khó khăn.
Những suất ăn trưa tuy nhỏ nhưng đã thể hiện được tình quân dân đoàn kết.
Và tinh thần tương thân tương ái của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giúp nhiều người cảm thấy ấm lòng hơn trong những ngày bị cách ly và.